Đã từ nhiều tháng nay, người dân xóm Cốc Cóc, xã Trí Thảo, huyện Quảng Uyên, tỉnh Cao Bằng.
Không thể sử dụng nguồn nước bên cạnh nhà do có mùi hôi thối và mất vệ sinh.
Hơn 20 hộ dân với gần 200 nhân khẩu trong xóm đang loay hoay để tìm ra nguồn nước sinh hoạt mới.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Gia đình chị Ma Thị Bay là gia đình đầu tiên trong xóm phát hiện ra những dấu hiệu bất thường của nguồn nước.
mà chị và người dân trong xóm đang sử dụng trong sinh hoạt hàng ngày.
Nước chuyển sang màu đen xám, mùi hôi thối khó chịu bủa vây.
Theo chị May, từ đầu tháng 10 năm 2016, nguồn nước này bắt đầu chuyển sang màu đục.
Sau đó chuyển thành màu đen, có mùi hôi tanh và nhiều côn trùng tập trung ở đây.

Xong rồi ruồi bâu, nó đen xì, thì không sử dụng được nữa. Mùi hôi thối bốc lên, ở nhà vẫn còn bốc lên mùi hôi lên. Thì nguồn nước trước nay là vẫn ở đây, dân ở đây dùng thì vẫn sạch thôi.
Còn bây giờ hiện tại là nước đen xì hết rồi, đen xì có nghĩa là bốc mùi hôi thối, không dùng được nữa.
Gần 200 nhân khẩu trên địa bàn sinh hoạt chủ yếu dựa vào nguồn nước này.
Nhưng đến nay lại không thể sử dụng được.
Đến cả nguồn nước trong giếng đào cũng đã có những dấu hiệu bốc mùi và nổi váng đen.
Được biết, ban đầu hiện tượng này chỉ xuất hiện ở một số giếng của người dân.
Sau đó tất cả các giếng đều có cùng hiện tượng.
Chỉ cách đây 2-3 tháng nay là bắt đầu có hiện tượng là không uống được, có mùi hôi thối.
Xong là có bọ lăng quăng, bọ gậy gì đó, tôi không rõ lắm nhưng mà nhìn thấy là sợ là không dám uống rồi.
Nguồn nước sử dụng không an toàn, người dân đã kiến nghị với cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, sau khi lấy mẫu nước xong thì người dân vẫn chưa có câu trả lời.
Để tạm thời khắc phục tình trạng này, người dân đã góp tiền và kéo nguồn nước từ làng khác về để sử dụng.
Dân phải góp tiền vào trong nguồn nước và tận làng trong tầm 1.000 mét này kéo vòi ra để khắc phục hiện tại thôi.
Không thì Tết đến lại không có nước dùng.
Nước sạch là nhu cầu thiết yếu của người dân.
Mươi hộ dân xóm Cốc Cóc cũng chỉ có thể khắc phục tạm thời.
Nhưng về lâu dài thì họ đang từng ngày từng giờ mong chính quyền các cấp sớm vào cuộc tìm ra nguyên nhân làm bẩn nguồn nước.
Và có biện pháp khắc phục tình trạng này để người dân yên tâm ổn định cuộc sống.